Vào tối ngày 24 tháng 2 tại Nhà hát lớn thành phố Hà Nội, báo Nhân dân, Quỹ hạt giống Việt.
Trung tâm Truyền hình Nhân dân đã tổ chức chương trình Xuân ấm 2019.
Tới dự chương trình có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng Phạm Minh Chính.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương, Nguyễn Văn Bình, trưởng ban Kinh tế Trung ương, các đồng chí ủy viên Trung ương Đảng.
Thuận Hữu, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam.
Nguyễn Đức Trung, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cùng đại diện lãnh đạo các bộ, ban, ngành, cơ quan trung ương và các địa phương.
Phát biểu ý kiến khai mạc, đồng chí Phan Huy Hiền, nguyên Phó Tổng biên tập Báo Nhân dân, Chủ tịch Quỹ Hạt giống Việt cho biết.
Chương trình nghệ thuật thường niên Xuân Ấm với mục đích kết nối cộng đồng, cùng nhau chia sẻ.
Mang hơi ấm tới những người có hoàn cảnh khó khăn, thiệt thòi, và đặc biệt là những nạn nhân do thiên tai gây ra gần đây.
Quỹ hạt giống Việt Báo Nhân dân thành lập năm 2012. Hoạt động của quỹ nhằm thể hiện đường lối, quan điểm.
Chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước trong phát triển giáo dục và đào tạo, xây dựng đất nước phát triển bền vững.
Với tôn chỉ và mục tiêu của mình, các hoạt động an sinh xã hội của quỹ đã giúp người nghèo, nạn nhân thiên tai và hỗ trợ học sinh.
Sinh viên nghèo vượt khó những năm qua đã phát huy tinh thần đoàn kết.